Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong vừa chủ trì buổi làm việc với các sở ngành và các chuyên gia.
Về việc triển khai nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban Nhân dân thành phố dự kiến sẽ xây dựng 9 đề án được chia làm 3 giai đoạn để thực hiện thí điểm cơ chế.
Chính sách đặc thù phát triển. Trong đó, giai đoạn đầu sẽ xây dựng đề cương.
Phân công từng Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố phụ trách 1 đến 2 đề án.
Giai đoạn 2 là sản phẩm ban đầu sẽ được thông qua kết quả nghiên cứu.
Giai đoạn cuối là góp ý hoàn chỉnh và thông qua Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố thành đề tài nghiên cứu.
Báo cáo Thành ủy và Hội đồng Nhân dân thành phố.
Tại buổi họp, các chuyên gia cho rằng có thể chia 19 đầu việc thành 3 nhóm.
Vấn đề chính là nhóm cơ chế tài chính ngân sách do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Trần Vĩnh Tuyến phụ trách.
Trong nhóm này sẽ có những đề tài nhánh cụ thể và sẽ mời một nhóm chuyên gia cùng chia sẻ giúp cho thành phố.
Nhóm thứ hai là phân cấp ủy quyền cải cách hành chính và nhóm thứ ba là nhóm đầu tư đất đai, vân vân.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cố gắng thực hiện để đến ngày 15 tháng 1 2018, khi nghị quyết 54 có hiệu lực.
Tất cả các nhóm chuẩn bị xong đề cương tính toán cụ thể.
Các nội dung mà Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất không chỉ là trách nhiệm với nhân dân thành phố mà còn là trách nhiệm với cả nước.